Tại trụ sở Bộ Ngoại giao, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã có cuộc hội đàm với Ngoại trưởng Hoa Kỳ Mike Pompeo.
Cuộc hội đàm diễn ra trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam của Ngoại trưởng Mike Pompeo từ ngày 29 đến ngày 30 tháng 10 năm 2020, nhân dịp kỷ niệm 25 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam-Hoa Kỳ.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh hoan nghênh hai bên triển khai có hiệu quả kế hoạch hành động hướng tới cán cân thương mại hài hòa và bền vững, đồng thời nhấn mạnh tiềm năng phát triển hợp tác năng lượng trong quan hệ kinh tế song phương, khẳng định Việt Nam cam kết kiến tạo môi trường đầu tư, kinh doanh thuận lợi để các doanh nghiệp Hoa Kỳ hoạt động thành công lâu dài tại Việt Nam.
Ngoại trưởng Hoa Kỳ đánh giá cao các biện pháp chính phủ Việt Nam đã triển khai hướng tới quan hệ thương mại hài hòa và bền vững.
Việc doanh nghiệp hai nước ký kết nhiều hợp đồng thương mại quan trọng vừa qua khẳng định ủng hộ hai bên tiếp tục đối thoại, tham vấn nhằm xây dựng quan hệ thương mại phát triển ổn định.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đề nghị Hoa Kỳ tiếp tục ủng hộ vai trò trung tâm và đoàn kết của ASEAN, thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược ASEAN-Hoa Kỳ.